Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa đề xuất một loạt các chính sách mới với học sinh và sinh viên ngành sư phạm.
Theo đó, sắp tới sinh viên theo học ngành sư phạm có thể sẽ phải đóng học phí.
Kết quả khảo sát của Bộ Giáo dục Đào tạo cho thấy, việc được miễn giảm học phí đã thu hút được khoảng trên 50% sinh viên ngành sư phạm.
Tuy nhiên, việc này lại tác động không tốt đến giáo dục hướng nghiệp.
Theo quy định, để được hưởng chính sách miễn học phí, sinh viên phải có cam kết sau khi tốt nghiệp sẽ phục vụ trong ngành giáo dục và đào tạo.
Nếu không sẽ phải bồi hoàn toàn bộ số tiền đã được miễn đóng học phí trong thời gian học tại trường.
Tuy nhiên, trong quá trình thực thi chính sách này, không có bất cứ cơ quan, đơn vị hay bộ phận nào kiểm tra xem sinh viên có thực hiện đúng cam kết hay không.
Hiện nay số sinh viên sư phạm ra trường chưa có việc làm hoặc làm không đúng ngành nghề, gây lãng phí lớn cho nguồn nhân lực đầu tư cho giáo dục.
Từ thực tế này, Bộ Giáo dục Đào tạo đề xuất thay chính sách miễn học phí cho sinh viên sư phạm bằng việc cho vay tín dụng.
Cấp học bổng cho sinh viên học tập tại các cơ sở đào tạo giáo viên.